Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của các hình thế gây mưa hoạt động mạnh dần.
Nên mưa xảy ra rải rác và lượng mưa tăng hơn từ ngày 18 tháng 8.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ theo đó mà cũng giảm dần, phổ biến là ở dưới mức 34 độ vào trưa chiều.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của rãnh áp thấp đi qua khu vực.
Với hội tụ gió trên cao nên chỉ có nắng gián đoạn vào trưa chiều, mưa xảy ra rải rác vào lúc chiều tối và đêm. Từ ngày 18 tháng 8 thì mưa tăng hơn về lượng, nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đá và lũ quét do mưa lớn cục bộ, với nhiệt độ duy trì ổn định, cao nhất trong 3 ngày tới, dao động là từ 31 đến 34 độ. Với các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn ở các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Chỉ lưu ý thêm là tại Thanh Hóa.
Và Nghệ An sẽ có mưa rải rác vào ngày 18 và ngày 19 tháng 8 do hình thế gây mưa ở phía Bắc tác động.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Nắng nóng kéo dài trong 3 ngày tới với nhiệt độ là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Trời nắng nóng gai gắt.
Chỉ riêng Bình Thuận do có mưa rải rác vào lúc chiều tối nên nhiệt độ thấp hơn ở dưới ngưỡng nắng nóng.
Ở vùng cao Tây Nguyên chịu ảnh hưởng chủ yếu của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Khoảng từ ngày 19 tháng 8.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy mà trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Thời gian có mưa tập trung về chiều tối và tối.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 8 thì mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì vẫn có những khoảng nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất ngày.
Duy trì ở ngưỡng là từ 28 đến 32 độ.
Tương tự tại Nam Bộ, nơi chịu ảnh hưởng mạnh hơn của gió Tây Nam.
thì mưa xuất hiện sớm hơn trong ngày.
và lượng mưa dự báo là lớn hơn khu vực Tây Nguyên.
Người dân đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là ở dưới mức 33 độ.